Vừa qua, khu vực khoảnh 3 tiểu khu 266B nằm trong khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm.
Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã bất ngờ bốc cháy, ngọn lửa nhanh chóng lan trên diện tích rộng.
Nhiều lực lượng chức năng được huy động để triển khai các phương án dập lửa để cứu rừng thông.
Và sau khoảng 3 giờ nỗ lực thì các lực lượng chức năng đã cơ bản khống chế và dập tắt được đám cháy.
Do địa hình phức tạp, nhiều đồi dốc, thảm thực bì nhiều cỏ khô và cây bụi.
Nhiều gốc thông khô dễ bắt lửa và thời tiết gió to gây ra rất nhiều khó khăn cho công tác chữa cháy.
Theo lãnh đạo hạt kiểm lâm thành phố Đà Lạt, đám cháy không gây thiệt hại lớn về rừng.
Nhưng đã thiêu rụi thảm thực bì cùng cây bụi trên diện tích khoảng 5.000 m2 tại khu vực.
Trước đó, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt đã có văn bản yêu cầu các đơn vị chủ rừng, Ủy ban nhân dân các phường, xã trực thuộc.
Tiếp tục tập trung cao độ công tác quản lý bảo vệ rừng, phòng cháy chữa cháy rừng đến hết mùa khô năm 2024 trên địa bàn.